Đến cuối giờ chiều ngày 24 tháng 9, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp hcm cùng với Trung tâm cấp cứu 115 và các đơn vị chức năng quận Bình Thạnh.
Và phường 27 quận Bình Thạnh vẫn đang khẩn trương tìm cách đưa các nạn nhân ra ngoài.
Trong đống đổ nát do sập căn nhà 4 tầng.
Theo thông tin ban đầu tại hiện trường, thời điểm sự cố xảy ra.
Có một số nạn nhân bị kẹt dưới đống đổ nát.
Đến 15 h 23 phút cùng ngày, tổ ứng cứu đã đưa được các nạn nhân ra ngoài.
Và đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng.
Đội ngũ cứu hộ đã phải sử dụng các thiết bị chuyên dụng như con đội.
Khung thép chịu lực cao, máy cắt bê tông kim loại.
Khi sập thì là tổng cộng là chủ nhà là có 3 người, còn thợ thì là 6 người. Đó thì là.
Khi quá trình sập thì là hai người thì đã ở bên ngoài, còn lại là lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Của cảnh sát phòng cháy chữa cháy Bình Thạnh xuống thì đã kịp thời đưa được 5 nạn nhân.